Tuy nhiên trong ngày hôm nay khối khí lạnh sẽ suy yếu thêm.
Trong khi đó, vùng áp thấp phía Tây sẽ phát triển và mở rộng về phía nước ta.
Chính vùng thấp này sẽ đẩy lùi gió đông nam ẩm trở lại biển.
Vì thế, trưa vào chiều nay ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời sẽ chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay vì thế sẽ tăng nhanh lên ngưỡng từ 29 cho đến 31 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, hôm nay trời tiếp tục nắng sớm.
Lại nằm gần với vùng thấp phía Tây.
Nên nhiệt độ trong ngày hôm nay tại đây tiếp tục duy trì ở ngưỡng là từ 33 cho đến 35 độ.
Riêng một số nơi như Mường La hay Mường Lây, nhiệt độ cao trên 36 độ, chạm ngưỡng nắng nóng.
Cũng chịu tác động của hán lưu vùng thấp phía Tây, hôm nay miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận đều có nắng từ sớm.
Nhiệt độ trưa chiều nay tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Sẽ phổ biến ở ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây như Tương Dương, Hương Khê có thể xuất hiện nắng nóng.
Cục bộ với mức nhiệt là trên 35 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ giao động trong khoảng là từ 33 cho đến 35 độ.
Theo dự báo của các chuyên gia, cùng với đà phát triển của hoàn lưu vùng áp thấp.
Nhiều khả năng từ ngày 18 tháng 4, ở khu vực Trung Bộ và các tỉnh thuộc phía Tây Bắc Bộ.
Sẽ xuất hiện nắng nóng diện rộng.
Sau đó đến ngày mười chín tháng 4, nắng nóng sẽ lan rộng ra toàn Bắc Bộ.
Và đây có lẽ là đợt nắng nóng diện rộng đầu tiên tại các tỉnh miền Bắc trong năm 2023.
Không chịu tác động của hàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Nhưng lại chịu tác động của khối không khí biển ổn định ở các mực trên cao.
Vì thế hôm nay Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục duy trì kiểu thời tiết ít mưa, ngày có nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ phổ biến trong khoảng từ 32 cho đến 35 độ.
Riêng đối với những điểm như Ajunpa, Madrak hay là Cát Tiên.
Nhiệt độ sẽ vượt ngưỡng nắng nóng với mức nhiệt là trên 36 độ.
Trong khi đó, ở Nam Bộ trong ngày hôm nay tiếp tục có nắng nóng diện rộng với mức nhiệt là từ 35 cho đến 37 độ.
Đáng lưu ý là ban ngày trời nắng mạnh, nhưng về chiều tối ở khu vực Tây Nguyên lại xuất hiện mưa rào và rông.
Nên nguy cơ cao xảy ra lúc xoáy và gió giật mạnh nên người dân tại đây cũng cần hết sức lưu ý.
Dự báo trong ngày hôm nay, khu vực Biển Đông, trong đó bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng như là huyện đảo Trường Sa tiếp tục có gió yếu, cường độ chỉ ở mức cấp 3 nên sóng thấp biển êm.
Trời không mưa, tầm nhìn xa thông thoáng, thời tiết nhìn chung rất thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Cũng như khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.